Liên quan đến vụ mua bán trái phép trên 91.000 lít dầu FO, Cục Cảnh sát Giao thông Thủy đoàn 2 đã bàn giao toàn bộ hồ sơ tài liệu và tăng vật phương tiện cho Bộ đội Biên phòng Tp Hcm xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào lúc 19 h ngày 26 tháng 3, Thủy đoàn 2 phối hợp với phòng 10 Cục Cảnh sát Giao thông và Biên phòng cửa khẩu Cảng Nhà Rồng, Bộ đội Biên phòng tp Hồ Chí Minh đã bắt quả tang 3 phương tiện thủy với 28 người.
Đang thực hiện hành vi mua bán dầu trái phép tại vùng nước Tân Cảng Cát Lái, phường Cát Lái, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Các phương tiện bị bắt giữ gồm tàu An Biên Bay, tàu SG 6990 và một phương tiện vỏ gỗ không có biển kiểm soát.
Các đối tượng thực hiện hành vi mua bán dầu trái phép là Nguyễn Hữu Cường, trú tại Hải Phòng, thuyền trưởng tàu An Biên Bay, Nguyễn Phú Thuần, trú tại Hải Phòng, máy trưởng tàu An Biên Bay.
Lê Nhật Khanh sinh năm 1992, trú tại quận 7 tp.